Thưa quý vị, hãng tin AP dẫn hai nguồn tin giấu tên cho biết, ngày 13 tháng 1, quân đội Mỹ đã thực hiện thêm một vụ không kích.
Nhằm vào cơ sở do phong trào Houthi kiểm soát ở Yemen.
Trước đó ngày 12 tháng 1, lực lượng Houthi tuyên bố sẽ trừng phạt hoặc là trả đũa sau các cuộc không kích của lực lượng liên quân Mỹ-Anh.
Nhiều quốc gia Trung Đông đã được đặt trong tình trạng cảnh giác cao về nguy cơ xung đột lan rộng.
Các điểm nóng tại Trung Đông trong những ngày qua đã không ngừng leo thang.
Những cuộc không kích nhằm vào cơ sở của lực lượng Houthi tại Yemen đã chính thức đưa Mỹ hay Anh trở thành một bên trực tiếp tham gia vào các điểm nóng tại Trung Đông hiện nay.
Hãng tin AP trích dẫn một nguồn tin tiết lộ một số thông tin về vụ không kích mà Mỹ và Anh thực hiện hôm 12 tháng 1.
Cho biết có tổng cộng 28 địa điểm ở Yemen bị tấn công và các cuộc không kích đã đánh trúng hơn 60 mục tiêu.
Những cuộc tấn công nhằm vào tàu thuyền ở Biển Đỏ là mối đe dọa trực tiếp đến tính mạng, quyền tự do hàng hải và thương mại toàn cầu.
Houthi đang đe dọa và nhắm mục tiêu vào các tàu thương mại có quan hệ với các quốc gia trên toàn thế giới.
Nhiều quốc gia trong số đó không có mối liên hệ nào với Israel.
Những cuộc tấn công này là bất hợp pháp, liều lĩnh và có tính chất leo thang.
Những hành động liều lĩnh của lực lượng Houthi đang gây nguy hiểm đến tính mạng trên biển và làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng nhân đạo ở.
Điều này không thể tiếp diễn.
Tuyên bố từ chính phủ Anh cho biết sẽ không có thêm các cuộc không kích nào nữa trong những ngày tới.
Chiến dịch vừa được lực lượng liên quân Anh và Mỹ tiến hành trong ngày 12 tháng 1 sẽ chỉ thực hiện một lần mà thôi.
Tuy nhiên, không ai có thể khẳng định rằng căng thẳng sẽ được gói ghém lại tại đây.
Theo nhận định của các nhà quan sát, việc có thêm một nhân tố tham gia vào những căng thẳng, đối đầu hiện nay đồng nghĩa với việc xuất hiện thêm một nguy cơ.
Nếu không phải chủ động kích thích xung đột.
Cũng sẽ là những mục tiêu tiềm tàng mới cho các cuộc tấn công. Các lực lượng vũ trang của chúng tôi sẽ không ngần ngại nhắm vào các mối đe dọa và tất cả các mục tiêu thù địch trên đất liền và trên biển nhằm bảo vệ Yemen, chủ quyền và độc lập của chúng tôi.
Nhiều chuyên gia nhận định để Biển Đỏ hay Trung Đông lặng sóng, không có cách nào khác là các bên phải đạt được một thỏa thuận.
Đó có thể là thỏa thuận công khai hay không công khai, nhưng phải có một thỏa thuận.
Và cần bao gồm cả lực lượng Houthi.
Còn chiến dịch bảo vệ an ninh hàng hải trên Biển Đỏ do Mỹ cùng với lực lượng liên quân đang đảm nhiệm hiện nay.
Nếu có hiệu quả đi chăng nữa cũng chỉ có thể kéo dài trong một khoảng thời gian nhất định mà thôi.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết trong tháng 12 năm 2023,
Thế giới ghi nhận gần 10.000 ca tử vong liên quan đến COVID-19.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong phần tin vắn quốc tế.
Số liệu của WHO thông báo số ca nhập viện do COVID-19 trong tháng 12 năm 2023 đã tăng 42% ở gần 50 quốc gia.
Phần lớn ở châu Âu và châu Mỹ.
Tỷ lệ nhập viện vào khu chăm sóc đặc biệt cũng tăng 62% so với tháng 11 năm 2019.
Tổng giám đốc WHO cho biết, mặc dù con số 10.000 ca tử vong một tháng thấp hơn nhiều so với giai đoạn đỉnh dịch.
Nhưng đây cũng là mức không thể chấp nhận được.
Điều này xảy ra khi biến thể JN.1 mới trở thành biến thể.
COVID-19 được báo cáo nhiều nhất trên thế giới.
Đây là một biến thể phụ của chủng Omicron.
Do đó, các vaccine hiện thời vẫn có tác dụng phần nào.
Ngày 12 tháng 1, các hãng hàng không ở Mỹ đã phải hủy hơn 1.600 chuyến bay.
Sau khi một cơn bão mùa đông lớn gây mất điện và ảnh hưởng đến 12 bang của nước này.
Theo trang web theo dõi chuyến bay FlightAware, tổng cộng có 1.643 chuyến bay bị hủy.
Và 1.238 chuyến bay bị hoãn tính đến 9 giờ 12 phút ngày 12 tháng 1.
Do bão mùa đông tại khu vực này.
Cục Hàng không Liên bang Mỹ hôm 11 tháng 1 đã cảnh báo rằng trời nhiều mây.
Tuyết rơi và gió thổi mạnh có thể khiến các chuyến bay bị lùi giờ tại một số sân bay.
Siêu tàu du lịch Icon of the Seas, biểu tượng của biển, sẽ đón những hành khách đầu tiên.
Trong chuyến ra khơi đầu tiên vào ngày 27 tháng 1 tới tại Miami, bang Florida, nước Mỹ.
Với chiều dài 365 m, rộng 65 m cùng 20 tầng, Icon of the Seas được cho là có kích thước.
Gấp 5 lần con tàu Titanic lịch sử.
Tàu đạt trọng tải 250.800 tấn, có thể chứa cùng một lúc gần 8.000 hành khách và thành viên thủy thủ đoàn.
Trên tàu có công viên nước trên biển lớn nhất thế giới, 7 bể bơi, 8 khu phố và khoảng 40 quán bar.
Và khu ăn uống khác nhau.
Sau khi ra mắt chính thức, Icon of the Seas sẽ hoạt động quanh năm, cung cấp các chuyến du lịch dài 7 ngày.
Ở Đông và Tây Caribe, nơi hành khách có thể ghé thăm các điểm du lịch nhiệt đới nổi tiếng như.
Mexico, Saint Martin và Honduras, cũng như hòn đảo tư nhân của Royal Caribbean, Coco Cay.
Thời điểm Tết Nguyên đán năm con rồng đang tới gần, cũng là dịp cao điểm của thị trường vàng tại Trung Quốc.
Khi mà nhu cầu mua sắm vàng trang sức của người dân tăng mạnh. Hoạt động mua bán đang diễn ra khá là sôi động.
Với động lực quan trọng đến từ nhóm khách hàng trẻ tuổi.
Tại thành phố Nam Ninh, tỉnh Quảng Tây, rất đông khách hàng tới tìm mua vàng trong những ngày này.
Doanh số bán đồ trang sức bằng vàng đã gia tăng đáng kể.
Khi Tết Nguyên đán năm con rồng đang đến gần, đặc biệt là những sản phẩm có thiết kế hình rồng được kỳ vọng mang lại nhiều may mắn.
Việc nhiều người trẻ sẽ trở về quê nhà để xem mắt và chuẩn bị kết hôn cũng góp phần thúc đẩy mức tiêu thụ vàng.
Mặt dây chuyền và phụ kiện trang sức có hình rồng đang rất được yêu thích.
Một số sản phẩm của chúng tôi được thiết kế khá đẹp mắt với hình ảnh ba chiều hoặc trông giống như thật.
Có rất nhiều loại sản phẩm trong cửa hàng của chúng tôi.
Trong khi đó, hoạt động mua bán vàng miếng của các ngân hàng cũng diễn ra khá sôi động khi nhiều người dân coi đây là kênh lưu trữ tài sản quan trọng.
Giá vàng bán tại các ngân hàng lớn như Ngân hàng Công thương Trung Quốc ICBC rẻ hơn khoảng 15 đô la Mỹ một gram so với giá vàng trang sức tại các cửa hàng và thu hút khá đông người tiêu dùng, đặc biệt là nhóm người trẻ tuổi.
Tôi có thể tiết kiệm rất nhiều bằng cách mua vàng ở ngân hàng, sau đó tôi có thể giữ vàng hoặc mang đến các cửa hàng để đặt làm đồ trang sức.
Theo Tổng cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc, giai đoạn từ tháng 1 đến tháng 11 năm 2023, doanh số bán lẻ trang sức vàng và bạc tại nước này đã tăng 11,9% so với cùng kỳ năm trước.
Nhu cầu về vàng tăng cao đang thúc đẩy các doanh nghiệp kinh doanh vàng tại Trung Quốc đẩy mạnh đầu tư, mở rộng hệ thống cửa hàng tại các thành phố cấp 3 và cấp 4.
Thưa quý vị, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA ngày 13 tháng 1 đưa tin.
Nước này sẽ giải tán các tổ chức phụ trách trao đổi cấp dân sự với Hàn Quốc, quyết định nhằm thực hiện việc chuyển đổi chính sách với Hàn Quốc.
Việc chuyển đổi này là theo chỉ thị của nhà lãnh đạo Kim Jong Un trong cuộc họp quan trọng của Đảng Lao động Triều Tiên hồi tháng trước.
Theo KCNA, thì tất cả các tổ chức liên quan tại Triều Tiên, bao gồm Ủy ban Triều Tiên về thực hiện tuyên bố chung ngày 15 tháng 6.
Liên minh Liên quốc gia vì sự thống nhất hai miền Triều Tiên, Hội đồng Tư vấn Hòa giải Dân tộc và Hội đồng Thống nhất Đất nước Tangun sẽ được điều chỉnh lại.
Triều Tiên đang thay đổi cách xử lý các mối quan hệ với Hàn Quốc, đưa ra những điều chỉnh đối với các cơ quan chính sách và chính phủ.
Trong đó có thể đưa Bộ Ngoại giao tiếp quản quan hệ với Hàn Quốc.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova ngày 12 tháng 1 cho biết.
Washington đang tìm cách thúc ép Liên minh châu Âu EU tham gia kế hoạch tịch thu tài sản của Nga.
Bà tuyên bố Moscow sẽ đáp trả nếu tài sản của Nga bị tịch thu.
Sau khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào tháng 2 năm 2022.
Mỹ và các đồng minh đã cấm các giao dịch với Ngân hàng Trung ương và Bộ Tài chính Nga.
Phong tỏa khoảng 300 tỷ đô la Mỹ tài sản của Nga ở phương Tây, phần lớn ở châu Âu.
Hầu hết các tài sản này là trái phiếu và tiền gửi bằng euro, đô la Mỹ, bảng Anh.
Truyền thông phương Tây cho biết Mỹ đang gây áp lực lên Anh, Pháp, Đức, Italia, Canada và Nhật Bản.
Nhằm tìm hướng hợp thức hóa việc sử dụng khối tài sản bị đóng băng của Nga trước ngày 24 tháng 2 năm 2024.
Tức là tròn 2 năm kể từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết Nga đã lên sẵn danh sách các tài sản của phương Tây.
Có thể tịch thu nếu G7 quyết định tịch thu 300 tỷ đô la Mỹ tài sản đóng băng của Nga.
Theo báo cáo mà Bộ Tài chính Mỹ vừa công bố, thì thâm hụt ngân sách trong quý 1 tài khóa năm 2000.
Từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2023 đã tăng tới 21% so với cùng kỳ năm.